Các cấp ủy tổ chức đảng các tỉnh tại đồng bằng sông Cửu Long đã chủ động sáng tạo, chỉ đạo triển khai tổ chức thành công đại hội của 100% tổ chức cơ sở đảng.
Một số đại hội điểm, thí điểm của đảng bộ cơ sở và cấp trên cơ sở.
Kết quả hoàn thành chương trình đại hội theo yêu cầu, nhất là về đề án nhân sự được cấp trên phê duyệt.
Đây được xem là những kết quả quan trọng để các địa phương tại đồng bằng sông Cửu Long thực hiện tốt chỉ thị của Bộ Chính trị đã đề ra.
Cấp ủy viên và tổ công tác của cấp ủy cấp trên đã bám sát cơ sở, kịp thời chỉ đạo hướng dẫn, kiểm tra việc chuẩn bị và tổ chức đại hội, bảo đảm đúng yêu cầu, nội dung và các nguyên tắc thủ tục quy định. Thực hiện cái tinh thần chỉ thị này thì.

Theo kế hoạch của Trung ương đề ra một cách hiệu quả và thiết thực, là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng trong cán bộ đảng viên và quần chúng nhân dân.